Lừa đảo chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng của các bị hại, Nguyễn Thị Mỹ Lý trú tại thị xã Đức Phổ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Với công việc là kế toán của nhà máy gạch tuy nen Phổ Phong, Nguyễn Thị Mỹ Lý đã tiếp cận với nhiều người và đưa ra nhiều thông tin gian dối không đúng sự thật để người khác tin tưởng đưa tiền cho Lý vay rồi chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh khám xét chỗ ở đối với đối tượng.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi thông báo những ai là bị hại của Lý.
Thì đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi trình báo phối hợp giải quyết.